các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các đơn vị.
Báo cáo nhanh về công tác điều hành phòng chống dịch covid mười chín và việc triển khai phần mềm.
Quản lý người nhiễm covid mười chín, ra soát sẵn sàng chuẩn bị tiêm cho trẻ em từ 5 tới 12 tuổi.
Ông Dũng cũng yêu cầu các đơn vị vẫn còn số người cao tuổi có bệnh lý nền còn cao.
Không đi đến điểm tiêm chủng lưu động như Chương Mỹ, Gia Lâm, Quốc Oai, Thạch Thất, Phúc Thọ.
Thường Tín, v v, báo cáo cụ thể tiến độ thực hiện tiêm chủng cho nhóm nguy cơ cao này.
Các đơn vị đều cam kết đẩy nhanh tiến độ, tuyên truyền, tăng cường các tổ tiêm tại nhà.
Để nhanh chóng tiêm vaccine cho đối tượng này.
Phó Chủ tịch thành phố nhấn mạnh tình hình dịch bệnh ở Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc COVID-19 trung bình tăng hơn 600 ca một ngày so với tuần trước.
Dự báo số ca mắc sẽ tiếp tục tăng cao. Nguyên nhân quan trọng vẫn là sự chủ quan của các cá nhân, tổ chức.
Ông Dũng lưu ý với từng nội dung trong công thức 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ.
Cộng ý thức của người dân, phải có giải pháp cụ thể để triển khai thực hiện hiệu quả nhất.
Ý thức của người dân là quan trọng nhất, các địa phương thống nhất việc phải thực hiện đúng vai của mình.
Theo đúng phân cấp, phân quyền, phải vào cuộc nghiêm túc hơn, không trông chờ vào thành phố.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị và nhắc nhở các địa phương.
Phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch dịp Tết năm 2022.
Các quận huyện phải thực hiện nghiêm.
Việc quản lý bệnh nhân covid mười chín phải được thực hiện đúng quy trình, có mạng lưới đầy đủ.
Không được để xảy ra sai sót trong các tình huống, để bệnh nhân covid mười chín được tiếp cận kịp thời.
Chăm sóc đầy đủ, không gây bức xúc.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố nêu rõ.
Hiện nay còn chậm và yêu cầu Sở Y tế báo cáo hàng ngày tiến độ từng địa phương.
Đôn đốc hàng ngày việc tiêm vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên có bệnh nền.
Ngoài ra, ông Dũng cũng yêu cầu các đơn vị phải cập nhật kịp thời.
Dữ liệu người nhiễm covid mười chín mới vào phần mềm quản lý của thành phố.
Nếu quý vị có thắc mắc về việc tiêm chủng, xin hãy để lại bình luận phía dưới.
Chúng tôi sẽ trả lời bạn sớm nhất khi có thông tin.
Dù không thể biết trước được liệu bạn có bị tác dụng phụ của vaccine COVID-19 hay không.
Nhưng theo các chuyên gia, tác dụng phụ thường nhẹ và tồn tại trong thời gian ngắn, 12 đến 48 giờ.
Biết được các tác dụng phụ có thể giúp xử trí kịp thời và tránh những lo lắng mệt mỏi không cần thiết.
Nhưng có lẽ tin tức này sẽ quan trọng hơn khi chỉ có tác dụng với giới tính nữ quý vị ạ.
Một nghiên cứu được tài trợ bởi chính phủ Mỹ đã khẳng định hiện tượng rối loạn kinh nguyệt nhẹ.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19 khiến cho nhiều quý cô băn khoăn, đúng là do vaccine nhưng hoàn toàn vô hại.
Theo Science Alert, công trình trên nhằm chống lại những thông tin sai lệch đang lan truyền trên mạng xã hội.
Bởi các thành phần chống vaccine với mục đích xấu.
Bài viết đăng trên tạp chí Obstetrics and Gynecology.
Ecology khuyên rằng nếu là một phụ nữ vừa tiêm vaccine COVID-19.
Và nhận thấy có sự thay đổi nhẹ trong chu kỳ kinh nguyệt, hãy tin rằng bạn không cô đơn.
Đây là một tác dụng phụ khá phổ biến của vaccine COVID-19, nhưng nó lại rất đáng yên tâm.
Lý giải cho lời khuyên trên, tác giả chính Alison Edelman từ trường Đại học Khoa học và Sức khỏe Oregon của Mỹ cho biết.
Những tác động này là nhỏ và tạm thời.
Cụ thể, chu kỳ kinh nguyệt bị kéo dài thêm trung bình chưa tới một ngày.
Dựa theo kết quả nghiên cứu đối với 4.000 phụ nữ.
Kết quả cho thấy độ sai lệch chu kỳ trung bình rất nhỏ, chỉ 0,64 ngày ở liều thứ nhất và 0,79 ngày ở liều thứ hai.
Khi so sánh nhóm tiêm chủng và nhóm không tiêm chủng.
Phân tích về cơ chế, tiến sĩ Edelman cho biết.
Chúng tôi biết rằng hệ thống miễn dịch và hệ thống sinh sản có mối liên hệ với nhau.
Hệ thống miễn dịch có sự thay đổi, có thể tác động đến trục dưới đồi, tuyến yên, buồng trứng.
Tôi có thể gọi nôm na là đường cao tốc.
Về cách não của bạn giao tiếp với buồng trứng tử cung.
Do đó, những thay đổi có vẻ rõ ràng hơn khi việc tiêm phòng diễn ra sớm trong giai đoạn nang trứng.
Tức bắt đầu vào ngày đầu tiên của chu kỳ kinh nguyệt cho đến khi giai đoạn rụng trứng.
Một số phụ nữ đã tiêm hai mũi Pfizer trong cùng một chu kỳ.
Do đây là loại vaccine có thời gian giữa hai mũi ngắn nhất 3 tuần.
Nên có sự thay đổi rõ ràng hơn một chút, khoảng 2 ngày.
Tuy nhiên, có một điều mà bất kỳ phụ nữ nào cũng hiểu là việc chu kỳ kinh nguyệt thay đổi nhẹ.
Là hết sức bình thường trong suốt cuộc đời, bởi có rất nhiều dạng tác động có thể ảnh hưởng.
Đến hệ nội tiết của họ như do bệnh lý, việc dùng thuốc, stress.
Đối với việc tiêm vaccine, như chúng ta đã biết, sau khi giai đoạn hành nhẹ ban đầu.
Dấu hiệu của hệ miễn dịch đang được thay đổi, cơ thể sẽ sớm trở lại bình thường.
Tác dụng phụ nhỏ nhoi ở phụ nữ này cũng như vậy.
Đối với nhóm phụ nữ được nghiên cứu, tác dụng phụ tạm thời này đã biến mất hẳn vào những chu kỳ sau.
Nó có tác dụng khác đáng lo hơn như là sốt kéo dài, đẫm mồ hôi.
Bạn sẽ có thể báo cáo các tác dụng phụ đáng ngờ cho cơ sở cung cấp dịch vụ chủng ngừa.
Hoặc là chuyên gia chăm sóc sức khỏe.
Sau đó hãy lập tức đến ngay cơ sở điều trị gần nhất để khám và điều trị.
Còn nếu bạn đang gặp phải tình huống bên trên như là rối loạn kinh nguyệt hoặc đau đầu nhẹ.
Không nên quá lo lắng các bạn nha.
Những nghiên cứu hiện có, nếu dùng vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 sau khi đã tiêm mũi 2 AstraZeneca.
Có lẽ tác dụng phụ sẽ nặng hơn một chút nhưng không đáng lo ngại.
Hơn nữa, lợi ích của mũi tăng cường là rất lớn khi tăng mạnh khả năng bảo vệ trước covid mười chín.
Nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy trong số những người được tiêm mũi một là AstraZeneca.
Mũi hai là Pfizer, có khoảng 78% bị mệt mỏi so với 53% số người tiêm đủ hai mũi Pfizer.
trong khi đó khoảng sáu mươi năm những người được tiêm mũi một là astrazeneca
Những người tham gia nghiên cứu bị đau đầu khi tiêm trộn AstraZeneca với Pfizer.
Những triệu chứng khác như là đau khớp, sốt và đau nhức cơ cũng có tỷ lệ tương tự.
Nhìn chung, tác dụng phụ không kéo dài, thông thường chỉ trong khoảng 2 ngày.
Nghiên cứu trên không xét đến tác động của mũi ba, tức là mũi vaccine tăng cường.
Tuy nhiên, nó cũng cho thấy nếu sử dụng cùng loại vaccine để chích mũi ba.
Tác dụng phụ có thể ít hơn so với đổi sang vaccine khác nếu hai loại này khác công nghệ.
Dù có thể có tác dụng phụ, lợi ích của việc tiêm mũi ba là có thật.
Một nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA được công bố gần đây cho thấy rằng.
Tuần sau khi tiêm liều tăng cường của Pfizer, khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh là 90%.
Ở những người đã tiêm AstraZeneca trước đó và 94% đối với Pfizer.
Dù chưa có dữ liệu về khả năng bảo vệ chống nhập viện hay là tử vong sau mũi ba.
Giáo sư Wei Shan Lim thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng và miễn.
Dịch Anh cho rằng tỷ lệ nhiễm này có lẽ còn cao hơn 93.
Nhìn chung, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm ba mũi là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường.
Cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học Charles Baker nói rằng.
Nếu không thấy tác dụng phụ gì thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn không thể hiện ra ngoài mà thôi.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả.
của việc tiêm phòng covid mười chín
Covid mười chín đối với nguy cơ nhiễm bệnh, có triệu chứng, nhập viện và tử vong.
Cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng.
Chống lại virus và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3.
Nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới.
Cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại.
Đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất.
Và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu.
Giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nghiên cứu từ Đại.
Học Khoa học Công nghệ Hồng Kông HKUST và Đại học Melbourne của Úc.
Vừa công bố trên tạp chí Virus khẳng định rằng các tế bào T của hệ miễn dịch.
Một trong những tường thành quan trọng của cơ thể chống lại COVID-19.
Có hiệu quả trong việc tăng cường phản ứng miễn dịch chống Omicron.
Cho dù biến chủng này có nhiều đột biến.
Nếu bệnh nhân là F0 khỏi bệnh hoặc là người đã được tiêm chủng.
Kết quả phân tích hơn 1.500 đoạn protein của virus SARS-CoV-2.
Cho thấy biến chủng Omicron không có khả năng trốn tránh.
Các tế bào T đã được huấn luyện sau thời kỳ F0 hoặc sau tiêm chủng.
Không trốn được hệ miễn dịch có nghĩa là virus vẫn sẽ được loại bỏ hiệu quả.
Để giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh hoặc giảm nguy cơ bệnh nặng.
Theo Medical Express, đây là một tin vui bởi trước đó nhiều ý kiến bày tỏ.
Lo ngại các đột biến Omicron sẽ giúp nó dễ dàng thoát khỏi miễn dịch tự nhiên.
Ở F khỏi bệnh, gây tái nhiễm hoặc làm giảm mạnh hiệu quả của vaccine.
Phó giáo sư Ahmed Abdul Qadir từ HKUST cho biết.
Quá trình phân tích cho thấy lượng đột biến có khả năng nhắm vào tế bào T của Omicron rất ít.
Và hơn một nửa trong số chúng được xác định là kẻ thua cuộc vẫn bị tế bào T nhìn thấy.
Những kết quả này cho thấy rằng khả năng mà Omicron thoát khỏi tế bào T.
Trên diện rộng là rất khó xảy ra.
Dựa trên dữ liệu của chúng tôi, chúng tôi dự đoán rằng các phản ứng mạnh mẽ của tế bào T.
Được tạo ra bởi vaccine và bệnh COVID-19 trước đó sẽ tiếp tục bảo vệ chúng ta.
Chống lại Omicron như đã làm với các biến thể khác.
Matthew Mackay từ Đại học Melbourne, đồng tác giả khẳng định.
Trước đó, một nghiên cứu từ Đại học Y tế và Khoa học Oregon OSHU của Mỹ.
Công bố trên tạp chí y học JAMA đã chứng minh được phản ứng miễn dịch chéo.
Chống lại mọi biến chủng khác của những người nhiễm xuyên miễn dịch bệnh COVID-19.
Còn gọi là nhiễm đột phá, tức thành F sau khi đã tiêm chủng.
Điều này có nghĩa là nếu bạn mắc COVID-19 xuyên miễn dịch bất kỳ biến chủng nào.
Bạn vẫn đề kháng tốt biến chủng đó.
Các biến chủng khác chứ không hề trần trụi và dễ dàng tái nhiễm biến chủng mới như nhiều người lo ngại.